Tại thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang, công ty cổ phần tàu cao tốc Phú Quốc đã khánh thành tàu cao tốc Phú Quốc Express 8 chạy tuyến Rạch Giá Phú Quốc.
Đây là tàu hai thân do nhà máy đóng tàu Z189 Bộ Quốc phòng đóng theo tiêu chuẩn châu Âu.
Tàu cao tốc Phú Quốc Express 8 Rạch Giá Phú Quốc được thiết kế theo tiêu chuẩn châu Âu.
Mang đến cho hành khách những chuyến hải trình êm ái, an toàn trong một không gian sang trọng và tiện nghi, cùng dịch vụ đẳng cấp 5 sao.
Với giá thành hợp lý, tàu có thể vận hành trong điều kiện thời tiết khắc nghiệt và ấn định được lịch chạy trước 30 ngày nhờ hệ thống dự báo khí tượng thủy văn quốc tế.
Tàu Phú Quốc Express Rạch Giá đến Phú Quốc xuất bến từ lúc 8 giờ 45 phút và từ Phú Quốc đi Rạch Giá 12 giờ 15 phút.
Giá vé thường là 340.000 đồng một vé, người cao tuổi trên 60 tuổi và trẻ em từ 6 tuổi đến 12 tuổi sẽ được giảm giá vé.
từ ngày mười một tháng mười hai năm hai nghìn mười bảy tàu phú quốc express rạch giá đến phú quốc xuất bến từ lúc tám giờ bốn mươi năm phút và từ phú quốc đi rạch giá mười hai giờ mười năm phút
Express chính thức đi vào khai thác và giảm 50% giá vé cho đến ngày 15 tháng 12 năm 2020.